Chiều nay, thành phố Hà Nội đã tổ chức trao giải cho các tác giả, tác phẩm đoạt giải báo chí về xây dựng Đảng.
Và hệ thống chính trị của thành phố Hà Nội, giải báo chí về phát triển văn hóa và xây dựng người Hà Nội.
Thanh lịch, văn minh lần thứ ba năm hai nghìn hai mươi.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Hồng Diên, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ba tác phẩm đoạt giải báo chí về xây dựng Đảng và hệ thống chính trị và 33 tác phẩm về phát triển văn hóa.
Và xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh được ban tổ chức trao giải năm nay đều là những tác phẩm đã bám sát thực tiễn.
Phản ánh đúng và trúng các vấn đề của Hà Nội hiện nay trong xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, phát triển văn hóa.
Trong đó, nổi bật là các vấn đề có tính thời sự như công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 và thực tiễn triển khai thực hiện nhiệm vụ kép vừa phát triển kinh tế xã hội, vừa phòng chống dịch trên địa bàn thủ đô.
Báo Nhân dân và báo Hà Nội Mới vinh dự nhận giải đồng hạng xuất sắc cho cơ quan báo chí tiêu biểu có nhiều tác phẩm chất lượng tham dự giải.
Nhóm tác giả báo Nhân dân xuất sắc nhận giải A với tác phẩm Vững vàng vượt qua mùa dịch.
Nhóm tác giả truyền hình nhân dân nhận giải B với tác phẩm Để dân sống khổ giữa thủ đô còn vô cảm đến bao giờ.
Ngoài ra, một số tác phẩm khác của báo Nhân dân cũng được trao các giải C và giải khuyến khích.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Thông qua các tác phẩm dự thi đã giúp cho các cấp ủy, tổ chức đảng và những người đứng đầu các cấp, các ngành.
Thấy được tầm quan trọng của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phát triển văn hóa.
Rút ra những bài học kinh nghiệm, thấy rõ ưu điểm để phát huy, hạn chế để đề ra các giải pháp kịp thời khắc phục trong quá trình thực hiện.